Không cam chịu đói nghèo, không cam chịu thua bè kém bạn.
Nhiều thanh niên người dân tộc thiểu số đã nỗ lực quyết tâm lập thân lập nghiệp.
Làm giàu trên mảnh đất quê hương bản làng.
Dẫu những mô hình khởi nghiệp chưa thực sự phát huy hết tiềm năng, khai phá hết lợi thế.
Thậm chí có mô hình còn chưa thực sự hiệu quả.
Nhưng tất cả đã cho thấy một ý chí tiến thủ, một khát vọng đổi thay của thế hệ người dân tộc thiểu số hôm nay.
Làm thế nào mà để có thể đưa cái sản phẩm của quê hương mình lan tỏa đến khắp mọi người.
Để mọi người biết đến mà một cái sản phẩm này nó không phải là sản phẩm để ăn.
Mà nó là sản phẩm mà để lan tỏa cái lịch sử, nó chứa đựng trong đó nhiều ý nghĩa lắm.
Cái nguồn thu nhập của mình cũng khá là đều.
Và cũng mong muốn là sau mỗi đợt khách về mà không phải chỉ riêng gia đình mình.
Mà muốn chia sẻ cho các.
Hộ gia đình khác họ cùng làm với mình, cũng nhận, cũng làm kinh tế như mình.
Để cuộc sống nó sẽ đỡ vất vả là hơn là đi làm nông.
Tốt nghiệp cấp 3 ấy, thì em không có ý định là sẽ đi làm ăn xa hay ở đâu cả.
Mà em hướng đến là phát triển cái.
Thị xã nhỏ bé của mình. Thì em đi theo cái con đường là lưu giữ được cái bản sắc văn hóa, đó là cái sản phẩm qua cái sản phẩm bánh khẩu xén Chí Chọp ấy ạ.
Cái sản phẩm mà từ xa xưa đến nay mà em từ lúc em đẻ ra đến giờ em cũng không biết là xuất hiện từ bao giờ.
Nhưng mà cứ mỗi dịp Tết đến xuân về là lại thấy cái bánh này rất là nhiều.
Thì em thấy được là cái bánh này là cái bánh mà rất là mang nhiều ý nghĩa.
Nhưng mà người dân ở đây thì gần như là họ chỉ bán tại.
Lòng chảo khu vực thị xã thôi, không mang đi xa được.
Cao nhất là chỉ bán ở tỉnh lân cận như là tỉnh Lai Châu hoặc là tỉnh Điện Biên.
Thành phố ấy ạ, chứ không mang đi xa. Với cả là gần như là những người dân ở đây.
Họ làm đều là với ý định là chỉ là làm vào dịp Tết thôi và không có mong muốn là phát triển thành hàng hóa.
Và em thấy được cái vấn đề đó thì em quyết tâm là em khởi nghiệp.
thay vì bôn ba vất vả mơ sinh
Thay vì bôn ba vất vả mưu sinh.
Nơi xứ người thì vài năm trở lại đây, nhiều Gen Z có xu hướng ở lại hoặc trở về quê hương để lập thân lập nghiệp.
Và những sản phẩm truyền thống của gia đình, của làng quê, đặc sản, thế mạnh của địa phương đã trở thành chủ thể trong hành trình khởi nghiệp của họ.
Cô gái dân tộc Thái Lò Trúc Chi là một trong những người trẻ như vậy.
Ngay sau khi thành lập hợp tác xã Hoa Ban Trắng.
Chi đã cùng các thành viên tổ chức tập trung sản xuất, thống nhất nguyên liệu.
Cách làm, mẫu mã, trích xuất nguồn gốc sản phẩm.
Bánh khẩu xén Chí Chọp dần được chuyên nghiệp hóa quy trình sản xuất trước khi đến tay người tiêu dùng.
Cái quan trọng nhất là chứng nhận OCOP.
Và trong cái chứng nhận OCOP đó thì nó sẽ có những cái giấy chứng nhận vệ sinh an toàn thực phẩm này.
Chuỗi các sản phẩm an toàn vệ sinh và đặc biệt là ô cốp thì là ô cốp 3 sao của địa phương luôn ạ.
em đang hướng đến là nó sẽ là sản phẩm an toàn vệ sinh
Sản phẩm chủ lực tại địa phương luôn thì em sẽ sản xuất hàng năm và tiêu thụ một cách hiệu quả hơn.
Tham gia tích cực tham gia các chương trình hội chợ để quảng bá rộng rãi hơn cái sản phẩm của mình.
Để có thể lấy cái sản phẩm đó làm cái sản phẩm mà người dân có thể dựa vào và lấy tiền kinh doanh đấy để nuôi sống được bản thân.
Trải qua quá trình phát triển, bánh khẩu xén không chỉ có chỗ đứng đối với cộng đồng người Thái ở Mường Lay.
Mà còn vươn tầm.
Trở thành sản phẩm đặc trưng của địa phương.
Sinh ra và lớn lên tại Mường Lay, Lù Thị Toản hiểu, tự hào và luôn khao khát được làm và cống hiến một điều gì đó cho quê hương Mường Lay xinh đẹp của cô.
Mặc dù đã có công việc ổn định trong ngành y, nhưng ý tưởng xây dựng một thương hiệu du lịch cộng đồng.
Một hướng phát triển làm kinh tế cho bà con ngay trên quê hương mình đã khiến cô quyết định dừng công việc đang làm để bắt tay vào xây dựng dự án Mường Lay Homestay.
Ngay trên chính ngôi nhà của gia đình mình.
Trải nghiệm tại các điểm du lịch cộng đồng như là Hòa Bình, Pù Luông của Thanh Hóa thì sau khi về đã thôi thúc cái mong muốn là muốn làm du lịch cộng đồng tại thị xã Mường Lay.
sửa sang lại để đón khách

là điểm nhấn cho du khách khi đến với mảnh đất này

ngành thái trắng soi bóng xuống dòng đà giang
Khóa học, tập huấn về du lịch của Sở Văn hóa Thể.
trên bến dưới thuyền rất đặc trưng riêng có của mường lầy

Cách người ta làm homestay, quan sát học hỏi, rút kinh nghiệm.
thế nhưng người dân nơi đây vẫn nghèo cái nghèo cứ đeo bám từ đời khác
Hình của nhà mình. Sau khi mà tìm hiểu và mày mò làm và nhờ sự quan tâm của chính quyền thì tôi cũng đã đón khách.
Khi mà đón khách thì thấy bản thân mình cũng làm được.
Cái nguồn thu nhập của mình cũng khá là đều.
Và cũng mong muốn là sau mỗi đợt khách về mà không phải chỉ riêng gia đình mình.
Mà muốn chia sẻ cho các hộ gia đình khác họ cùng làm với mình cũng nhận.
Cũng làm kinh tế như mình để cuộc sống nó sẽ đỡ vất vả là hơn là đi làm nông làm.
Đi thuê mướn.
Tại các địa điểm khác.
Kể từ khi làm du lịch, Lù Thị Toản cũng tạo ra công ăn việc làm và thu nhập.
Cho một số bà con trong thôn.
Họ tham gia vào các dịch vụ nấu ăn, biểu diễn, văn nghệ, phục vụ khách.
Nhờ đó mà cũng có thêm thu nhập cho gia đình.
Chị mong muốn có nhiều gia đình trong thôn cũng sẽ làm homestay như gia đình chị.
Để đón khách, bởi nhiều nhà làm sẽ có nhiều lợi thế hơn.
Có thể đón thêm được nhiều khách và tạo thành một điểm đến lớn ở Mường Lay.
Làm du lịch chắc chắn là vất vả và bỏ nhiều vốn, nhiều công.
Nhưng ngược lại, nó sẽ có thu nhập tốt hơn là làm nông nghiệp thuần túy.
Thì xã hôm nay dần dần từng bước để thực hiện những cái phát triển về du lịch cộng đồng này.
Thị xã đang rất là quan tâm đến các tổ dân phố bản của các xã phường.
Để thực hiện cái công tác làm du lịch cộng đồng cho bà con nhân dân.
Để phát triển kinh tế xã hội của thị xã nói chung và của thu nhập của gia đình nói riêng.
Chúng tôi đã xác định du lịch sẽ là ngành kinh tế mũi nhọn của thị xã Mường Lay trong thời gian tới.
Nội dung này chúng tôi đã xây dựng kế hoạch giai đoạn 2020.
Bám sát theo nghị quyết Đại hội Đảng bộ và xác định là du lịch là kinh tế mũi nhọn của thị xã Mường Lay.
Hiện tại thì đã có.
Hai bản, đó là bản Con Chiêng, phường Na Lay và bản Bắc Hai, xã Lê Nưa.
Đã hoạt động là gần như là chuyên nghiệp, phục vụ rất tốt.
Đặc biệt là trong lễ hội đua thuyền đua én và giải vô địch dù lượn quốc gia trong 2 năm vừa qua.
Là được các du khách đánh giá rất là cao.
Những mô hình khởi nghiệp như của Lù Thị Toản, Lò Trúc Chi.
Có thể coi là những điểm sáng để nhiều dân bản tham quan học tập, nhân rộng.
Góp phần giảm nghèo bền vững, xây dựng nông thôn mới vùng cao.